Chiều ngày hôm qua, ngày 12 tháng 2, Công an phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng xác nhận.
Đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc anh Hoàng Quân, bút danh là Hoàng Quân, sinh năm một nghìn.
Phóng viên chuyên đề Công an tp Hồ Chí Minh, báo Công an Nhân dân.
Bị đối tượng lạ điện thoại chửi bới, dọa giết cả gia đình.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 2, phóng viên Hoàng Văn Quân đã đến công an phường Nại Hiên Đông.
Trình báo về việc nhận được điện thoại từ số 0917 279 779 có giọng nói của người đàn ông.
Liên tiếp chửi bới, đe dọa giết cả gia đình anh.
Qua điện thoại, người đàn ông này xưng làm doanh nghiệp và tự giới thiệu là anh của một phụ nữ.
Sinh năm 1983, trú tại quận Hải Châu.
Liên quan trong bài viết đăng trên chuyên đề Công an tp Hồ Chí Minh do phóng viên Hoàng Quân thực hiện.
Sau khi sự việc xảy ra, phóng viên Hoàng Quân đã báo cáo sự việc đến lãnh đạo.
Ban chuyên đề Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời gửi đơn trình báo đề nghị điều tra làm rõ vụ việc đến công an nơi cư trú.
Một nhóm đối tượng hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, khai thác cát trái phép.
Và tàng trữ sử dụng hung khí để thực hiện hành vi cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre vừa bị công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an tỉnh Bến Tre phát hiện bắt giữ 5 đối tượng.
Đồng thời tiến hành làm việc với 13 đối tượng khác có liên quan.
Trong đó Đặng Hoàng Vũ, trú tại thành phố Mỹ Tho là đối tượng chủ mưu cầm đầu. Bước đầu làm việc.
Các đối tượng khai nhận giữa Vũ và ông Nguyễn Kim Tiến, chú tại tỉnh Tiền Giang có tranh chấp dân sự.
Trong việc thuê tàu bơm khai thác cát trên sông, Vũ đã thuê Nguyễn Văn Vui và Phạm Thanh Hiền.
Đến nhà ông Tiến đòi 700 triệu đồng từ ông Tiến. Từ ngày 16 tháng 1 năm 2000.
Chúng đã 5 lần đến nhà ông Tiến ném sơn, chất bẩn, xăng dầu, gọi điện thoại nhắn tin đe dọa.
Khủng bố tinh thần, buộc ông Tiến đưa tiền. Ông Tiến đã chuyển cho các đối tượng hai lần với số tiền.
Là 10 triệu đồng. Khám xét nơi ở của Vũ, lực lượng công an thu giữ 18 dao tự chế, một bình xịt hơi cay.
Ổ tiếp đạn của súng rulo, hai quyển vở ghi chép việc vay nợ và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Qua xác minh, nhóm đối tượng trên đã gây ra 7 vụ gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Ngày 12 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Công an huyện Bình Chánh.
Bắt giữ nhóm đối tượng chuyên dàn cảnh để cướp tài sản. Đến khi bị bắt, nhóm này đã thực hiện liên tiếp.
Nhiều vụ cướp trên địa bàn huyện Bình Chánh và địa bàn giáp ranh.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và tiếp nhận tin báo từ người dân về một số tài xế xe ôm công nghệ.
Bị dàn cảnh cướp tài sản, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và Công an huyện Bình Chánh.
Khẩn trương điều tra truy xét. Với tinh thần trách nhiệm cao, chỉ sau một ngày nhận được tin báo.
Các trinh sát đã bắt giữ Trần Minh Hậu, sinh năm 2004, là đối tượng cầm đầu.
Mai Anh Tiến, sinh năm 2001, ngụ huyện Bình Chánh và các đối tượng khác trong băng nhóm.
Tại cơ quan công an, Hậu cùng các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm nay tới nay.
Đã gây ra 4 vụ gian cảnh cướp tài sản ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh và huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Nhóm phân công nhiệm vụ một cô gái giả khách đón xe ôm công nghệ qua app.
Rồi điều tài xế chở tới khu vực vắng để Tiến đi xe máy chở Hậu áp sát.
Chặn đầu xe, dùng dao khống chế đe dọa tài xế cướp tài sản.
Ngoài ra, nhóm này khai trong quá trình di chuyển, nếu gặp người dân đi đường một mình.
Khu vắng vẻ thì áp sát cướp tài sản.
Tài sản cướp được gồm điện thoại di động và tiền mặt, cả nhóm chia nhau tiêu xài và sử dụng ma túy.
Với điện thoại di động thì các đối tượng đem bán ở tiệm cầm đồ trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Công an đã làm việc với hai đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị ai là nạn nhân trong vụ án.
Đến trụ sở đơn vị hoặc đến cơ quan công an gần nhất cung cấp thông tin để hỗ trợ việc điều tra. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh.
Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra truy bắt thành công một đối tượng mạo danh công an.
Thực hiện hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản rồi trốn sang Campuchia.
Thời gian gần đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk liên tiếp nhận được đơn trình báo.
Của nhiều người dân, nhà xe và doanh nghiệp tố cáo một đối tượng nam giới gọi điện thoại.
Đến tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Vào ngày 30 tháng 1 thì có số điện thoại lạ gọi tới cho em báo là anh là tên Hùng.
Bên công an kinh tế thành phố Buôn Ma Thuột thì nói em là sắp tới thì có đoàn kiểm tra thì bên cửa hàng em tính sao.
Sau đó em chuyển khoản cho ảnh 2 triệu, xong khoảng tầm nửa tiếng sau thì ảnh có gọi lại yêu cầu.
Em chuyển thêm 1 triệu nữa thì em có chuyển khoản thêm 1 triệu nữa.
Xác định tính chất vụ việc là rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến uy tín của ngành công an.
Và quyền lợi của người dân, doanh nghiệp. Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp.
Với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh điều tra.
Sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân liên quan đến đối tượng là giả danh nhiều lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát kinh tế tiến hành là lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi xác định đây là vụ việc rất là nghiêm trọng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của lực lượng.
Cho nên là được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo của phòng cảnh sát hình sự.
Chúng tôi, lực lượng trinh sát đã tổ chức nhiều biện pháp với quyết tâm cao nhất là tìm ra đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với quyết tâm đấu tranh tội phạm đến cùng bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ đối tượng mạo danh công an để thực hiện các vụ lừa đảo trên là Lê Minh Hùng, 37 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, thời điểm này Hùng không có mặt tại địa phương.
Từ các tài liệu thu thập được, công an xác định Hùng đang lẩn trốn tại tỉnh Svay Rieng, Campuchia.
Ngay sau đó, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã lên đường.
Phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tỉnh Svay Rieng bắt giữ thành công Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. World Cup cuối tháng 11 thì em có đá một trận banh là Pháp gặp Australia, thì sau đó em thua tiền. Sau đó bắt đầu em nảy sinh ý định tự xưng mình là phòng.
Thấy ông tỉnh Đắk Lắk. Và ngoài ra còn giới thiệu là đây là tên Hùng, là kinh tế bên thành phố Buôn Ma Thuột và yêu cầu hỗ trợ ít tiền. Và sau đó doanh nghiệp chuyển tiền và em đã sử dụng qua casino Campuchia đánh bạc hết. Với thủ đoạn đó, Hùng đã lừa đảo hơn 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý Lê Minh Hùng.
Về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Chỉ vì mâu thuẫn không nhường đường, Nguyễn Thế Vinh đã dùng dao gây thương tích cho nạn nhân.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang khởi tố và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thế Vinh.
Sinh năm 2005, trú tại ấp Long An A, thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 26 tháng 1, Nguyễn Thế Vinh điều khiển xe đạp trong khu dân cư.
Thì gặp một thanh niên cũng đang đi xe đạp ngáng đường.

Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Vinh bỏ về nhà.
Khoảng 20 phút sau, một số người thân của thanh niên đã kéo đến tận nhà tìm và đánh Vinh.
Bực tức, Vinh lấy dao gây thương tích cho một người trong nhóm đối phương.
Với tỷ lệ tổn hao sức khỏe là 16.
Sau khi sự việc xảy ra, Nguyễn Thế Vinh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Xuân Lộc, Đồng Nai đã bàn giao hồ sơ cùng ba đối tượng.
Nguyễn Hiếu Nghĩa, 42 tuổi, Phan Thanh Hiếu, 28 tuổi và Trịnh Minh Trung, 24 tuổi.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai để phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng theo thẩm quyền.
Trước đó do mâu thuẫn qua mạng xã hội TikTok với anh Đỗ Thanh Sang, 38 tuổi.
Chú xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc, nên ngày 1 tháng 2.
Nghĩa đã gọi điện nhờ Đào Văn Yên, 31 tuổi, hiện đang bỏ trốn.
chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lái xe chở đi gặp Sang. Trên đường đi.
Và Nghĩa đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ mượn khẩu súng của Hiếu mang đi.
Khi đến trước cổng nhà Sang, bị Sang chạy vào nhà lấy dao đuổi chém.
Nên Nghĩa đã lấy súng ra để trên xe ô tô bắn hai phát vào khu vực nhà Sang.
Rồi cùng Yên lên xe ô tô lái đi.
Hai đối tượng đã bị bắt sau gần một ngày gây án.
Hiện cơ quan công an đang truy bắt đối tượng Đào Văn Yên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng trăm sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện và tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện một số tài khoản.
Mạng xã hội trên địa bàn tỉnh Bắc Giang có quảng cáo và giao bán các sản phẩm.
Đồ chơi tình dục nghi không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình xác minh, lực lượng chức năng xác định một phụ nữ sinh năm 1987.
Trú tại thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, cùng một phụ nữ sinh năm 1996.
Trú tại xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, có hoạt động kinh doanh mặt hàng trên.
Tại cơ quan công an, hai chủ kinh doanh số hàng hóa trên cho biết đã mua hàng trôi nổi trên thị trường.
Để bán lại cho các đầu mối khác nhằm kiếm lời.
Nhận thức được hành vi vi phạm, hai cá nhân đã giao nộp gần 200 sản phẩm hàng hóa.
Không có nguồn gốc xuất xứ cho cơ quan chức năng.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa nêu trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Trịnh Quốc Anh, 23 tuổi, quê tại tỉnh Bình Dương.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Trước đó, lực lượng 161 công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu 9 thị trấn Tân Phú, bắt quả tang đối tượng Quốc Anh đang tàng trữ trong người hai gói ma túy đá.
Có trọng lượng hơn 151 gram.
Qua đấu tranh, Quốc Anh khai nhận số ma túy này nhận của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp Hcm.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét và bắt giữ Hoàng Bảo Minh, trú tại quận Hải Châu.
Là thủ phạm gây ra vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Một bị hại trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ trình báo về việc bị kẻ gian đột nhập.
Cậy cửa lấy trộm hai laptop và 4 triệu đồng tiền mặt, tổng giá trị ước tính khoảng 21 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ đã khẩn trương vào cuộc phối hợp với công an phường.
Nhanh chóng điều tra, truy xét, bắt giữ Hoàng Bảo Minh là đối tượng gây án.
Vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 2, tại đèo Lò Xo thuộc xã Đắc Pét.
Huyện Đắc Rây, tỉnh Con Tum đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho 4 người trong một gia đình thương vong.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô tải do tài xế Trương Thanh Tuấn, chú Thanh Hóa điều khiển.
Khi vào khúc cua gần cầu Đắc Poco thuộc xã Đắc Pét, huyện Đắc Rây, tỉnh Con Tum.
Chiếc xe tải đã lật nghiêng đè lên ô tô con do tài xế Nguyễn Văn Tánh.
Cùng chú Con Tum điều khiển hướng ngược lại.
Trên xe ô tô ngoài anh Tánh còn có hai người con trai và vợ.
Hậu quả vụ tai nạn khiến anh Tánh cùng với một người con trai tử vong tại chỗ.
Vợ và một người con còn lại bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đắk Rây.